Ngày 10 tháng 10 năm 1954, Hà Nội ngập tràn cờ hoa đón mừng các đoàn quân trở về tiếp quản thủ đô.
Bốn năm đã trôi qua, nhưng không khí hào hùng của ngày giải phóng thủ đô vẫn còn vẹn nguyên trong ký ức của những người cựu chiến binh và nhân dân thủ đô.
Và những khoảnh khắc lịch sử ấy sẽ còn được lưu giữ mãi cho các thế hệ mai sau.
Ngày 10 tháng 10 năm 1954, Hà Nội sạch bóng quân thù. Hân hoan đón mừng những người con chiến thắng trở về tiếp quản thủ đô.
Với những người cựu chiến binh năm xưa thì ký ức của ngày giải phóng sẽ mãi không phai mờ trong tâm trí họ.
Năm ấy trông chờ cái ngày chiến thắng và cái đế quốc Pháp ở đây người dân đã hiểu hết rồi.
Cho nên người ta mong một cái ngày chiến thắng, ngày.
Quân đội ta trở về thì đúng cái ngày được cái ngày là về tiếp quản.
Thì hoàn toàn những người dân Hà Nội đón con em mình về trở về Hà Nội.
Và những người bộ đội chúng tôi là khi ra đi cũng thế, là rơi nước mắt và đều trên những bức tường đều ghi lấy than, lấy phấn, lấy các thứ viết.
Hà Nội ơi, chúng tôi sẽ có ngày chiến thắng trở về.
Hỡi quân xâm lược Pháp, chúng tao sẽ trở về trong ngày chiến thắng.
Những cái khẩu hiệu ấy thì đúng cái ngày chúng tôi được trở về thì người lính đã sung sướng rồi.
Nhưng mà lại thấy cái lòng dân đối với mình nữa.
Đấy là cái sung sướng nhất là giữa dân và quân.
Ký ức hào hùng về ngày giải phóng thủ đô năm xưa sẽ mãi sống với thời gian.
Bởi nó đã được các nghệ sĩ lưu giữ qua những bức ảnh.
Đó là lễ chào cờ chiến thắng tại sân vận động Cột Cờ ngày 10 tháng 10 năm 1975.
Hình ảnh Thiếu tướng Vương Thừa Vũ và bác sĩ Trần Duy Hưng cùng đoàn quân nghiêm trang làm lễ chào cờ.
Các đoàn quân bộ đội Cụ Hồ, các chiến sĩ trung đoàn thủ đô, các đoàn quân tiên phong từ năm cửa ô về tiếp quản Hà Nội.
Chúng ta luôn luôn thấy cái hình ảnh mà chúng ta tiếp quản thủ đô không có tiếng súng, không có cái cảnh đổ máu.
Nó tiếp nối cái truyền thống của chúng ta là các cụ đã gọi Thăng Long phi chiến địa.
Nhưng chúng ta đừng quên là chúng trước để có cái ngày hòa bình tiếp quản ấy.
Chúng ta có những 60 ngày đêm chiến đấu bảo vệ thủ đô đầy máu và nước mắt.
Chúng ta có 8 năm kháng chiến chống Pháp và chính cái thắng lợi của Điện Biên Phủ.
Với cái hiệp định Geneva ký kết nó mang lại cái thành quả, mang lại một cái thủ đô được tiếp quản trong hòa bình.
Mùa thu, tháng 10 lịch sử, những cuộc triển lãm ảnh, tư liệu về ngày giải phóng thủ đô được tổ chức lại làm sinh động thêm những ký ức hào hùng về ngày trở về.
Để thế hệ hôm nay và mai sau luôn ghi nhớ, trân trọng những mất mát, hy sinh của các thế hệ cha anh cho độc lập tự do của Tổ quốc.